Thưa quý vị, ngành nông nghiệp chú trọng ba trụ cột phát triển kinh tế thủy sản, đó là giảm khai thác, tăng nuôi trồng và bảo tồn biển.
Nuôi biển cần được quy hoạch bài bản, đó là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khó khăn thách thức đối với người dân, doanh nghiệp khi tham gia vào lĩnh vực này.
Sau nhiều năm đánh bắt, nguồn lợi thủy sản ngoài biển giảm dần và kèm theo đó là chi phí đi biển cao.
Người dân ở khu vực ven đảo Phất Cờ giữa vịnh Bái Tử Long đã dần chuyển sang nuôi biển.
Cả một vùng nuôi trồng rộng lớn, dần hết nuôi tu hải, ốc hương lại chuyển sang nuôi cá song, nuôi ngao.
Sau đó dần thành lập hợp tác xã và tham gia liên kết doanh nghiệp.
Tuy nhiên, việc cấp giấy chứng nhận được phép nuôi trồng thủy sản trên biển vẫn chưa thực hiện được.
Đến nay, sau sự vào cuộc của các đơn vị quản lý, 6 doanh nghiệp hợp tác xã của tỉnh Quảng Ninh đã được cấp phép nuôi trồng thủy sản trên biển.
Khi được cấp phép thì các nhà đầu tư như chúng tôi, ngoài việc chúng tôi tự thân và chúng tôi còn có thể kêu gọi được rất nhiều cái sức hút của chủ đầu tư.
Và điều đó cũng chứng tỏ rằng khi đó thì năng suất và chất lượng sẽ chắc chắn được cải tiến.
Bởi chúng tôi đang đầu tư một cách rất manh mún khi chưa được giao.
Và khi được giao rồi thì chắc chắn rằng chúng tôi đầy cơ hội để triển khai.
Bên cạnh đó, tháo gỡ khó khăn, xung đột lợi ích trong không gian biển.
Nhất là thực trạng ngành thủy sản tự phát, thiếu tuân thủ quy hoạch, thiếu kiểm soát.
Đang tạo ra xung đột giữa nuôi trồng và sự biến dạng tài nguyên thiên nhiên.
Thế nhưng mà nuôi trồng thủy sản thì vừa là nạn nhân vừa là thủ phạm.
Có thể anh là thủ phạm anh gây cho ngành khác ngược lại những ngành khác mà phát triển không tốt.
Thì cái môi trường sống của cái đối tượng nuôi gần như là mình tạm gọi là cho tôm cá uống thuốc độc thì cũng không được.
Chính vì thế cho nên là cái việc mà tối ưu hóa cái lợi ích đa ngành và tiết kiệm được tài nguyên thiên nhiên. Đấy.
Chính vì thế cho nên ta tạo lợi ích kép là vì thế.
Nuôi biển nằm trong tổng thể ba trụ cột của kinh tế biển, bao gồm giảm khai thác, tăng nuôi trồng.
Tạo ra sự hài hòa trong kinh tế biển, đồng thời góp phần tạo ra sinh kế, cơ hội việc làm.
Vì vậy, các chuyên gia nhận định việc phát triển ngành nuôi biển cần phải có sự bài bản và bền vững.